Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính từ 18 h ngày 9 tháng 6 đến 6 h ngày 10 tháng 6.
Nước ta ghi nhận thêm 70 ca mắc COVID-19 mới.
Từ bệnh nhân số 9566 đến bệnh nhân số chín.
Gồm 4 ca tại tỉnh Long An được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Có 66 ca ghi nhận trong nước, bao gồm tại Bắc Giang là 16 ca, Bắc Ninh 23 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 26 ca và Hà Tĩnh 1 ca.
Trong đó 50 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Đến 6 giờ ngày 10 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 8.020 ca COVID-19 ghi nhận trong nước.
Và 1.615 ca nhập cảnh.
Số ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.450 ca.
Số ca tử vong do liên quan đến COVID-19 ở nước ta là 55 ca.
Số ca được điều trị khỏi là 3.636 ca.
Ngày hôm qua đã có thêm 29.967 người được tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tại 16 tỉnh thành phố và các đơn vị trung ương tại thành phố Hà Nội.